Chị Thu Trang thân mến, không biết rằng là tình hình mưa lũ tại các tỉnh miền Trung như thế nào rồi?
Vâng ạ, anh Kiên, vâng thưa quý vị và các bạn.
Hiện tại thì miền Trung mưa lớn cũng đã chấm dứt rồi và mực nước sông từ mức báo động đỏ thì cũng đã rút nhanh.
Và ngày hôm nay thì các sông cơ bản nước sẽ rút hết và hầu hết chỉ còn ở dưới mức báo động 2.
Mưa rút, bà con ở khu vực miền Trung thì việc đầu tiên cần phải chú ý đó là dọn dẹp nhà cửa.
Phát quang và xử lý khu vực ao tù nước đọng để tránh nguy cơ gặp các bệnh truyền nhiễm như sốt xuất huyết.
Và bên cạnh đó thì bà con cũng cần phải đảm bảo các thiết bị điện hoàn toàn khô ráo trước khi sử dụng để tránh gặp những sự cố nguy hiểm ạ.
Còn đối với miền Bắc thì không khí lạnh tiếp tục tăng cường.
Thời tiết chủ đạo ban ngày là nắng hanh khô, đến ban đêm thì trời sẽ rét sâu.
Ban đêm nhiệt độ toàn miền chỉ từ 11 đến 14 độ C, vùng núi thì chỉ từ 3 đến 9 độ C.
Có thể xảy ra tình trạng sương muối gây hại cho cây trồng và vật nuôi.
Vâng, còn ở Nam Bộ thì ngày hôm nay tiết trời vẫn là se lạnh và nhiệt độ cũng vẫn chỉ trong khoảng từ 21 tới 23 độ C.
Tiết trời đẹp, nắng nhẹ và rất thích hợp cho các hoạt động ngoài trời.